Ngay sau khi dịch bệnh COVID-19 cơ bản được kiểm soát, Thành ủy Đà Nẵng đã ban hành chỉ thị số 40 về đẩy mạnh khôi phục phát triển kinh tế xã hội trong tình hình mới.
Đặc biệt, tập trung thu hút đầu tư và kích cầu du lịch nội địa đã có những bước chuyển biến tích cực.
Ngay sau khi chỉ thị 40 của Thành ủy Đà Nẵng được ban hành, ngành du lịch thành phố đã tổ chức nhiều chương trình khuyến mãi hấp dẫn tập trung vào thị trường du lịch nội địa, trọng tâm là khu vực có di chuyển ngắn như các tỉnh khu vực miền Trung, Tây Nguyên.
Đây là một chủ trương hoàn toàn đúng đắn. Chính vì vậy, lãnh đạo ban cũng ý thức vấn đề này. Đó, cho dù mình phục vụ không thu nhưng phải làm tốt hơn. Đó mới đúng nghĩa vấn đề là chỉ đạo của lãnh đạo thành phố cũng như lãnh đạo quận.
Chứ không phải rằng là mình không là thu vé tham quan là cái hoạt động mình cầm chừng, không phải. Chúng tôi sẽ làm tốt hơn để thể hiện cái ý nghĩa và sự lo toan chung của thành phố.
Theo số liệu giả soát do Cục Thống kê thành phố Đà Nẵng mới công bố.
Trong các chỉ số phát triển kinh tế thì khu vực thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài đạt kết quả khả quan.
Trong 6 tháng đầu năm, ước đạt 207 triệu đô la Mỹ, tăng trên 79% so với cùng kỳ. Chúng tôi cũng đang đôn đốc các cái đơn vị trực thuộc để triển khai tăng cường công tác duy tu bảo dưỡng vận hành cơ sở hạ tầng cũng như các nhà máy xử lý nước thải, cung cấp điện, cung cấp nước ổn định để phục vụ cho các nhà đầu tư yên tâm mà sản xuất. Chúng tôi cũng thường xuyên làm việc để tháo gỡ các khó khăn vướng mắc cho các doanh nghiệp, cải cách hành chính, nâng cái mức độ phục.
Chỉ số thống kê cho thấy số cơ sở lưu trú hoạt động trở lại đã tăng 50% so với tháng trước.
Dịch vụ lữ hành, ăn uống cũng đã sôi động trở lại.
Đây là những tín hiệu tích cực để kinh tế Đà Nẵng có bước chuyển mới sau thời gian chững lại do dịch bệnh.